Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 3709G thuộc công ty cổ phần dịch vụ thương mại Xuân Tùng.
Bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa, Phó Tổng Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm, trưởng dây chuyền kiểm định.
Nguyễn Ngọc Thạch và Cao Xuân Đạt là kiểm định viên về hành vi đưa nhận hối lộ, thu giữ nhiều tài vật, tài liệu vật chứng có liên quan.
Trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới, các đối tượng đã móc nối với cò và trực tiếp nhận tiền của chủ xe.
Để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải, lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo, đèn xe không đúng quy định, v v.
Tùy vào lỗi vi phạm, ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước thì các đối tượng sẽ nhận tiền hối lộ từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được Đạt tập hợp để cuối tuần chia cho các thành viên liên quan.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh để đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an huyện Vũ.
Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các lực lượng liên quan triệt phá, bắt giữ 5 đối tượng.
Thu 12 kg ketamin, 5.600 viên hồng phiến cùng nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận xã Thọ Điền, huyện Vũ Quang, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Đậu Thế Anh và Nguyễn Văn Tiệp cùng chú huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, thu giữ 12 kg ma túy ketamin và 5.600 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Khương, Phan Mạnh Hùng cùng chú Quảng Bình và Nguyễn Quốc Cường chú Hà Tĩnh.
Cường là đối tượng đứng ra kết nối điều hành đường dây, vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên xét xử bị cáo Phan Văn Thương, chú tại xã Thượng Hà, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về hành vi giết người. Nạn nhân chính là bố đẻ của bị cáo.
Theo bản cáo trạng, do bức xúc với bố đẻ là ông Phan.
A Sáng thường xuyên uống rượu và ngược đãi vợ con. Vào ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Trong lúc xảy ra mâu thuẫn, Thương đã dùng ghế gỗ đập vào vùng đầu ông Sáng khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi phát hiện ông Sáng vẫn còn thở, Thương tiếp tục dùng một đoạn dây thừng thắt cổ khiến cho nạn nhân tử vong.
Căn cứ vào tình tiết và hành vi phạm tội của bị cáo, Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên phạt bị cáo chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp trên 1 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đó là Phạm Văn Thông và vợ là Nguyễn Thị Hồng, chú tại huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắc.
Thủ đoạn của các đối tượng là đi xe máy, thấy nhà dân sơ hở không có người trông coi.
Thì này, hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ đột nhập, đục phá kết sắt, lấy nhiều tài sản có giá trị của các hộ dân ở các huyện Krông Năng, Krông Búc và Ea Leo của tỉnh Đắk Lắk.
Và khi đoàn cứu hộ Việt Nam ở sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ chờ chuyến bay để trở về Việt Nam thì đã có một khoảng khắc gây xúc động đối với tất cả các thành viên trong đoàn.
Bởi tình cảm nồng ấm mà người dân sở tại dành cho các chiến sĩ công an Việt Nam. Ngay khi nhận ra đây là các chiến sĩ công an Việt Nam.
Được chủ nhà hàng nhất quyết miễn phí, thay lời tạm biệt với tình cảm vô cùng trân trọng.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, một đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh để đưa vào các tỉnh thành phía Nam tiêu thụ.
Đã bị công an huyện Vũ Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các lực lượng liên quan triệt phá.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2, trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn đi qua địa phận xã Thọ Điền, huyện Vũ Quang, lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Đậu Thế Anh và Nguyễn Văn Tiệp, thu giữ 12 kg ketamin và 5.600 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Khương, Phan Mạnh Hùng và Nguyễn Quốc Cường.
Cường là đối tượng đứng ra kết nối điều hành đường dây trên và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa tiến hành bàn giao đối tượng Phạm Tuấn Vũ.
Trú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương cùng.
Hai điện thoại di động là tăng vật vụ án cho công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 17 tháng 2, ngay sau khi tiếp nhận được tin báo của Công an tỉnh Hải Dương về việc đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Đang bỏ trốn từ Hà Nội vào tp hcm theo tuyến quốc lộ 1A. Công an Ninh Thuận đã chốt chặn truy bắt đối tượng cùng tăng vật.
Qua đầu tranh, đối tượng Vũ khai nhận vào khuya ngày 14 tháng 2 đã lẻn vào một cửa hàng điện thoại trên địa bàn huyện Đông Anh.
Lấy trộm 42 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone trị giá hơn 1 tỷ đồng rồi bắt xe vào tp hcm để tiêu thụ.
Khi đến huyện Thuận Nam tỉnh Ninh Thuận thì bị phát hiện và bắt giữ.
Tiếp tục đấu tranh, Vũ còn thừa nhận vào ngày 20 tháng 12 năm 2022 đã lấy trộm nhiều điện thoại, laptop, tai nghe.
Trị giá khoảng 400 triệu đồng của một cửa hàng ở thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng cùng với các lực lượng chức năng vừa phối hợp bắt quả tang.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Bất ngờ ập vào khu đất vườn phía sau nhà ông Võ Hồng Tông tại ấp Phú Đức, xã Long Phú, huyện Long Phú.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang 22 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Qua đó lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số tăng vật gồm 11 con gà, 12 điện thoại di động.
Xe mô tô trên 41 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Được biết đây là sòng đá gà ăn thua bằng tiền được tổ chức khá tinh vi, các đối tượng thường xuyên thay đổi.
Địa điểm tổ chức để gây khó khăn cho công tác nắm bắt tình hình và đấu tranh triệt phá của lực lượng chức năng.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, vào tối ngày 18 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng.
Giữa ba xe máy xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua ấp 3 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã khiến cho một người chết và bốn người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ xe máy do hai thanh niên chở nhau lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh với tốc độ cao.
Đến đoạn ấp 3 xã Tiến Hưng thì bất ngờ va chạm với xe máy do anh Trần Văn Tài.
Chú tại tỉnh Bình Phước điều khiển chở vợ phía sau.
Rồi tiếp tục va chạm giải phân cách cứng giữa đường và xe máy do hai vợ chồng chở theo một con nhỏ.
Đang đi theo chiều ngược lại chuẩn bị qua đường.
Vụ tai nạn liên hoàn đã khiến cho ông Trần Văn Tài tử vong sau đó.
Bốn người khác bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu, ba phương tiện hư hỏng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, một trong những điểm mới sẽ được áp dụng trong tuyển đại học cao đẳng từ năm 2000.
Là điều chỉnh mức cộng điểm ưu tiên.
Cụ thể thì việc cộng điểm ưu tiên sẽ giảm dần khi thí sinh đạt từ 22,5 điểm cho đến mức là 30 điểm.
Thì không cộng điểm ưu tiên.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, phân tích dữ liệu cho thấy các có sự bất hợp lý.
Đó là tỷ lệ thí sinh đạt cao từ 22,5 điểm trở lên của nhóm được cộng điểm ưu tiên lại tăng vọt.
Cao hơn hẳn so với nhóm thí sinh không thuộc diện ưu tiên.
Điều này dẫn tới sự mất công bằng khi thí sinh tiếp cận ứng tuyển.
Vào các ngành trường có mức độ cạnh tranh cao.
Việc tính mức điểm ưu tiên mới này sẽ tạo ra sự công bằng giữa các nhóm thí sinh.
Thuộc các khu vực và đối tượng ưu tiên khác nhau.
Cụ thể, mức điểm ưu tiên đối với thí sinh đạt tổng điểm từ 22,5 điểm trở lên.
Khi quy đổi về điểm theo thang 10 và tổng điểm 3 môn tối đa là 30, được tính theo công thức như sau.
Mức điểm ưu tiên bằng 30 trừ tổng điểm đạt được trên 7,5 nhân với mức điểm ưu tiên khu vực và ưu tiên đối tượng.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì nhiều địa phương trong cả nước đã chính thức công bố môn thi.
Về kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Tuy nhiên tại thành phố Hà Nội, khi mà kỳ thi chỉ còn gần 3 tháng nữa.
Nhưng việc thi môn thứ tư hay không thì vẫn chưa công bố.
Và trước áp lực căng thẳng của kỳ thi vào lớp 10 đã khiến cho dư luận không khỏi có nhiều luồng ý kiến.
Hiện đang có nhiều tranh cãi xung quanh việc thi 3 hay là 4 môn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nên bỏ môn thi thứ tư để cho bớt áp lực cho các bạn học sinh.
Em thấy là ôn 3 môn là quá áp lực cho các bạn rồi ạ.
Em là khóa thứ hai sẽ được tiếp cận với chương trình giáo dục mới ở cấp phổ thông trung học.
Thì ở chương trình này thì các học sinh được phép chọn các môn, tự chọn tùy theo nhu cầu và sở thích của mình.
Thì em nghĩ là môn thứ tư này thực sự không cần thiết.
Tại vì là có thể sẽ không được phù hợp với chuyên ngành một số học sinh đã lựa chọn theo cái nguyện vọng và nhu cầu của mình.
Lên bỏ phông thứ tư đi.
Để giảm bớt cái áp lực học cho các con.
Vì là các con tập này đã ôn thi Văn Toán Anh cũng đã rất là mệt mỏi rồi.
Kỳ thi vào lớp 10 ở Hà Nội được ví là một cuộc đua khốc liệt.
Bởi mỗi năm, thành phố có khoảng gần 100.000 thí sinh dự thi, đông nhất cả nước.
Nhưng các trường công lập chỉ đáp ứng được hơn 60%.
Áp lực lớn, cộng thêm việc thi nhiều môn khiến học sinh, phụ huynh không khỏi căng thẳng.
Vì thế, bỏ môn thứ tư trong kỳ thi này đang là đề xuất của nhiều người.
Với giáo viên càng có lý do hơn khi mà tình trạng thiếu giáo viên ở nhiều môn học đang diễn ra.
Thấy rằng là các con học thì đến năm nay khóa này mình phải dạy lại rất nhiều các con từ lớp 6, 7.
Cho nên cái khối lượng kiến thức quá nặng đến cô và trò cũng đều vất vả.
Học rất là áp lực.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến khác lại cho rằng.
Theo mục tiêu chương trình giáo dục phổ thông mới từ lớp 1 đến lớp 9.
Học sinh phải được học và đánh giá toàn diện.
Trước khi chuyển sang định hướng nghề nghiệp ở bậc trung học phổ thông.
Vì thế, việc các em phải học đều và nắm vững kiến thức tất cả các môn là cần thiết.
Cái việc có môn thi thứ tư hay là không có môn thi thứ tư.
Không đánh giá là việc là các em học đều hay là học lệch các môn.
Vì lý do là để học để lên lớp là các em phải học tất cả các môn rồi.
Cho nên là để xét được tốt nghiệp thì các em cũng phải học đều tất cả các môn.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Kế hoạch tuyển sinh đầu cấp, trong đó có phương án thi lớp 10 đã được trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Sẽ sớm có phương án thi trong thời gian gần đây.
Nhưng dù là phương án thi ba hay bốn môn thì sẽ vẫn còn nhiều tranh cãi trước mỗi kỳ thi.
Song dù phương án nào thì điều mà học sinh và phụ huynh mong mỏi hơn cả là chất lượng giáo dục.
Giảm áp lực cho học sinh trước mỗi kỳ thi.
Thưa quý vị, năm 2022 vừa qua, tổng dư nợ tín dụng dành cho lĩnh vực bất động sản là 2,58 triệu tỷ đồng.
Mức cao nhất.
Trong 5 năm qua. Và bất động sản chỉ là một trong số gần như 1.600 ngành nghề đăng ký kinh doanh.
Nhưng chiếm tới 21% tổng dư nợ toàn nền kinh tế.
Vâng, mặc dù vậy thì theo các doanh nghiệp thì lúc này thị trường bất động sản gần như là không tiếp cận được nguồn vốn để phát triển.
Các dự án đang triển khai thì buộc phải dừng, giãn và hoãn vì không có vốn thanh toán cho nhà đầu tư và trả lương cho công nhân.
Nhiều doanh nghiệp bất động sản đã rơi vào khó khăn.
Mời quý vị cùng theo dõi clip ngắn ngay sau đây.
Theo thống kê của Hội môi giới bất động sản Việt Nam, trong quý 4 năm 2022, nguồn cung bất động sản có xu hướng giảm rõ rệt.
Nguồn cung ra thị trường đạt khoảng gần 7 sản phẩm, chỉ bằng 20% so với năm 2018.
Cơ cấu nguồn cung trên thị trường chủ yếu thuộc phân khúc trung, cao cấp.
Tỷ lệ hấp thụ trong quý 4 năm 2022 chỉ đạt khoảng hơn 14%, giảm mạnh so với giai đoạn nửa đầu năm.
Còn thống kê sơ bộ tháng 1 năm 2023, tỷ lệ hấp thụ toàn thị trường ở mức thấp kỷ lục.
Còn theo thống kê của công ty chứng khoán Bản Việt, 15 doanh nghiệp bất động sản có vốn hóa lớn nhất trên thị trường.
Tính đến cuối năm ngoái, có tổng giá trị hàng tồn kho vào khoảng 385.000 tỷ đồng, tăng gần gấp rưỡi so với năm trước đó.
Số vòng quay hàng tồn kho, chỉ số cho thấy tốc độ bán hàng của doanh nghiệp bất động sản cũng giảm 1,5 lần trong năm ngoái. Vâng, thưa quý vị.
Cục Cảnh sát Giao thông sẽ thành lập 5 tổ công tác trực tiếp kiểm tra việc xử lý vi phạm giao thông tại 30 tỉnh thành phố trên cả nước và thông tin này sẽ có trong cụm chính.
Cục Cảnh sát Giao thông sẽ thành lập 5 tổ công tác trực tiếp kiểm tra việc xử lý vi phạm giao thông tại 30 tỉnh thành phố trên cả nước.
Các vi phạm được quyết liệt xử lý là vi phạm về nồng độ cồn, xe quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng, xe quá niên hạn.
Hết hạn đăng kiểm, ô tô khách chở quá số người quy định và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.
Bên cạnh việc giám sát quá.
Trình xử lý vi phạm, năm tổ này cũng sẽ kiểm tra về công tác bố trí lực lượng trên các tuyến địa bàn và nghiệp vụ khi tuần tra kiểm soát.
Ngày 18 tháng 2, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an thành phố đã tổ chức kiểm tra, đánh giá các điều kiện phòng cháy chữa cháy đối với 100% cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố.
Qua rà soát, các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy chủ yếu liên quan đến giao thông, nguồn nước, bậc chịu lửa, khoảng cách phòng cháy chữa cháy, lối thoát nạn, ngăn cháy lan, trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy và các hệ thống kỹ thuật có liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Trên cơ sở những tồn tại vi phạm, Công an thành phố đã đưa ra hướng dẫn thực hiện một số nội dung yêu cầu về phòng cháy chữa cháy để các doanh nghiệp có thể tháo gỡ, khắc phục tồn tại sớm đưa công trình vào hoạt động trở lại.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính đề xuất kéo dài thời gian bố trí vốn và kéo dài thời gian thực hiện giải ngân kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2022 sang năm 2024.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất kéo dài kế hoạch đầu tư công nguồn vốn ngân sách trung ương trong nước năm 2022 sang năm 2023 khoảng 1.303 tỷ đồng.
Với 48 dự án để tiếp tục thực hiện giải ngân. Bên cạnh các dự án cần kéo dài thời gian thực hiện giải ngân, Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất phương án.
Xử lý khoảng 749 tỷ đồng không giải ngân hết của 58 dự án.